Sau 6 ngày làm việc, hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã thành công tốt đẹp và bế mạc vào sáng ngày hôm nay, 14 tháng 10 tại thủ đô Hà Nội.
Sau 6 ngày làm việc, từ ngày 9 tháng 10 đến ngày 14 tháng 10 năm 2016, Hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Các đại biểu tham dự hội nghị đã thể hiện tinh thần trách nhiệm cao, phát huy dân chủ, trí tuệ, thẳng thắn thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến quan trọng vào các báo cáo và đề án liên quan đến 4 nhóm nội dung lớn.
Bao gồm tình hình kinh tế xã hội năm 2016, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017, một số chủ trương chính sách lớn nhằm đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động, sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Thực hiện hiệu quả tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế, giữ vững ổn định chính trị, xã hội trong bối cảnh nước ta đang tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới và tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Bộ Chính trị đã tiếp thu và giải trình những vấn đề còn có nhiều ý kiến khác nhau, Ban Chấp hành Trung ương đã thống nhất cao thông qua các nghị quyết, kết luận của Trung ương.
Việc tổ chức thực hiện tốt các nghị quyết, kết luận của Trung ương tại hội nghị lần này sẽ góp phần quan trọng đưa nghị quyết Đại hội 12 của Đảng đi vào cuộc sống.
Thúc đẩy việc hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, thực hiện hiệu quả tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế, giữ vững ổn định chính trị, xã hội và xây dựng chỉnh đốn Đảng ngày càng trong sạch, vững mạnh.